Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, lượng khách du lịch đến thành phố Hồ Chí Minh đã giảm 12% so với cùng kỳ năm trước.
Dù thị trường du lịch thành phố Hồ Chí Minh không quá phụ thuộc vào khách Trung Quốc.
Theo Sở Du lịch tp hcm, hiện các doanh nghiệp lữ hành đã dừng tổ chức và khai thác tour đến Trung Quốc.
Hướng du khách dời ngày khởi hành hoặc chuyển sang các tour khác.
Đối với những khách hàng không sắp xếp được lịch khởi hành mới, công ty sẽ hoàn trả lại tiền cho khách từ 80 đến 100%.
Hiện một số doanh nghiệp cũng như điểm đến tham quan bị giảm lượng khách từ 30% đến 50%.
Lượng khách du lịch đến tp hcm trong thời gian có dịch bệnh giảm 12% so với cùng kỳ năm 2019.
Đồng thời đã làm ảnh hưởng đến doanh thu và kế hoạch tổ chức tour của doanh nghiệp.
Với cái dịch cúm này, tôi nhận thấy rằng là cái ngành lữ hành thì nó trước mắt là phải hủy tour rất nhiều và du khách giảm.
Đến hiện nay thì chúng tôi thấy là giảm.
Đến để đăng ký tour.
Dĩ nhiên là có những cái tuyến mà không bị ảnh hưởng nhiều, ví dụ các cái tour đi đến các cái đất nước không có dịch như là Indonesia, Bali hoặc là đi châu Âu, Úc, Mỹ thì du khách vẫn còn quan tâm.
Và chúng tôi trong thời gian tới chúng tôi sẽ đẩy mạnh những cái chương trình này.
Đứng trước tình hình dịch bệnh, các đơn vị doanh nghiệp lữ hành, lưu trú, điểm đến của thành phố Hồ Chí Minh đều chung sức chia sẻ và hỗ trợ nhau khắc phục.
Khó khăn. Đồng thời tiếp tục cầm chừng hoạt động du lịch, ổn định tâm lý của những người làm du lịch trước tác động của dịch bệnh COVID-19 và tổ chức chương trình tour đi các quốc gia khác.
Công ty lữ hành phối hợp chặt chẽ với đối tác nước ngoài, giám sát tình hình sức khỏe của du khách trong suốt chương trình.
Trong thời gian trước và sau Tết thì rõ ràng là đối với một số các cái doanh nghiệp thì cái việc mà cái thiệt hại về vật chất thì đương nhiên là không thể nào tránh khỏi được.
Và chúng tôi cũng có đề nghị các cái doanh nghiệp là phải có cái sự giải quyết, cái sự hài hòa.
Làm sao mà giữa doanh nghiệp với các du khách trong cái tình trạng mà các hủy chuyến, hủy tour, làm sao đảm bảo được quyền lợi giữa hai bên.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng có đề nghị là các cái doanh nghiệp lữ hành phải là hết sức nghiêm túc để mà triển khai cái việc là không đưa khách đến các cái vùng có dịch bệnh trong thời gian này.
Và cũng không những khách từ các vùng dịch bệnh đến Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Khách du lịch quốc tế đến tp hcm tính tới thời điểm này đã giảm hơn mười hai.
Một bộ phận không nhỏ khách.
Đã đặt tour đang theo dõi diễn biến của dịch bệnh để đưa ra quyết định.
Cá biệt có những khách đã hủy chuyến đến giai đoạn tháng 4 năm 2020.